Vào sáng ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Giao thông đã tổ chức lễ ra quân thực hiện cao điểm đảm bảo an toàn giao thông.
Trật tự xã hội dịp Tết và các lễ hội đầu xuân năm 2022 tại Thủy đoàn 1 đóng trên địa bàn xã Tân Chi, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Tham dự buổi lễ phát động có đại diện các đơn vị nghiệp vụ của Cục Cảnh sát Giao thông và Công an các địa phương.
Theo đó, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát trên cả ba lĩnh vực.
Đường bộ, đường sắt và đường thủy nội địa, phòng ngừa, làm giảm tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông.
Ngăn chặn kịp thời và xử lý nghiêm các hành vi là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Đồng thời, tăng cường lực lượng phục vụ nhu cầu đi lại, vui chơi, lễ hội, vận tải hành khách, hàng hóa của nhân dân.
Trong dịp cuối năm, đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Đáng chú ý, trong đợt cao điểm lần này, lực lượng cảnh sát giao thông cũng sẽ tăng cường áp dụng khoa học kỹ thuật.
Trong công tác xử lý vi phạm giao thông. Lực lượng cảnh sát giao thông đã thực hiện đúng quy định của pháp luật và qua quá trình vận hành của cái hệ thống thì chúng tôi cũng đã phát hiện được những cái lỗi vi phạm, chủ yếu đó là những cái lỗi về vi phạm về tốc độ, rồi đi không đúng phần đường, làn đường.
Có thể đánh giá là bước đầu thì người dân cũng đã có cái ý thức, khi mà đã bị xử lý thì cũng có cái ý thức rất là cao.
Trong việc chấp hành pháp luật khi tham gia giao thông.
Bên cạnh đó, lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông cũng yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Tập trung phương tiện, thiết bị kỹ thuật để thực hiện nhiệm vụ, tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về trật tự an toàn giao thông.
Nâng cao ý thức của người tham gia giao thông, phấn đấu không để xảy ra tai nạn đặc biệt nghiêm trọng.
Không để xảy ra đua xe trái phép gây mất an ninh trật tự.
Sau lễ ra quân, cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Giao thông đã tổ chức tuần tra kiểm soát, tuyên truyền.
Xử lý vi phạm trên các tuyến giao thông.
Được biết, đợt cao điểm sẽ diễn ra từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến ngày 14 tháng 2 năm.